Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn Trung Trung Bộ, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nối với giải hội tụ nhiệt đới.
Từ ngày bốn tháng 11, Đà Nẵng và các tỉnh lân cận tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tại vùng biển Đà Nẵng, gió giật cấp 5, có lúc cấp 6, cấp 7.
Theo đó, vùng biển từ các tỉnh Quảng Bình đến Đà Nẵng có gió đông bắc mạnh cấp 5, giật cấp 6.
Sóng biển cao từ 1 đến 2 mét, biển động nhẹ.
Vùng biển Quảng Nam, Quảng Ngãi có gió Bắc đến Đông Bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Để chủ động ứng phó, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các địa phương thông báo hướng dẫn cho chủ các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí.
hướng di chuyển để phòng tránh.
Các cơ sở nuôi trồng thủy sản có kế hoạch sản xuất phù hợp, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Giả soát phương án ứng phó với áp thấp sau mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.
Đặc biệt tại các khu vực có nguy cơ ngập sâu xảy ra lũ quét.